Liên quan đến vụ tai nạn tài xế Mercedes tông người tử vong ở Bình Thuận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam Phạm Văn Nam, trú huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình về tội giết người.
Các quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Ông Nam là người điều khiển xe Mercedes tông một người chết do mâu thuẫn tại khu vực bờ kè.
Đường Phạm Văn Đồng, phường Bình Hưng, thành phố Phan Thiết vào rạng sáng ngày 12 tháng 5 vừa qua.
Liên quan đến vụ việc, qua trích xuất camera, cơ quan điều tra xác định trước khi ông Nam tông chết một người.
Đã bị nhiều đối tượng vây đánh, do đó ông Nam và bạn là X được đưa đi giám định thương tật vào hôm 14 tháng 5.
Để có cơ sở xử lý những người liên quan.
Ban đầu xác định ông Nam bị xây xát ở tay, bầm tím mắt và sưng tấy vùng đầu.
Còn bạn ông Nam bị xây xát ở tay, sưng tấy vùng đầu và gáy cổ.
Cơ quan điều tra cũng đã triệu tập một số người liên quan để lấy lời khai.
Trích xuất camera an ninh tại các quán ăn trên đường Phạm Văn Đồng để phục vụ công tác điều tra.